Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương tập trung chỉ đạo các đơn vị lực lượng chức năng.
Tiếp tục tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại xăng dầu.
Đồng thời, Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương chủ động nắm chắc tình hình hoạt động nhập khẩu.
Vận chuyển, sản xuất kinh doanh, lưu kho, phân phối, lưu thông mặt hàng xăng dầu.
Các hoạt động dễ bị lợi dụng nhằm trục lợi, tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến biên giới.
Địa bàn trọng điểm trong nội địa và trên các vùng biển để kịp thời phát hiện, đấu tranh đối với các đối tượng.
Buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh xăng dầu giả và kém chất lượng.
Phó Thủ tướng yêu cầu kiểm tra giám sát chặt chẽ các doanh nghiệp đại lý cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Trong việc chấp hành các quy định về điều kiện nhập khẩu, lưu kho, vận chuyển, sản xuất, phân phối, lưu thông để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về gian lận đo lường, không bảo.
Chất lượng, đầu cơ, găm hàng chờ tăng giá nhằm trục lợi.